Công an tỉnh Cao Bằng vừa tống đạt quyết định khởi tố tạm giam đối với Nông Hồng Quân.
Trú tại huyện Hòa An, tỉnh Cao Bằng về tội chống người thi hành công vụ.
Trước đó phát hiện Nông Hồng Quân điều khiển xe máy tham gia giao thông nhưng không đội mũ bảo hiểm.
Tổ công tác công an huyện Hòa An đã ra tín hiệu dừng xe.
Tuy nhiên, Quân đã không những không dừng lại mà còn tăng ga bỏ chạy.
Sau đó đâm trực diện vào người đồng chí Lương Ngọc Sơn, làm đồng chí cán bộ cảnh sát giao thông này bị thương.
Tổ công tác ngay sau đó đã khống chế đối tượng đưa về trụ sở công an huyện đo nồng độ cồn.
Với Nông Hồng Quân, với kết quả ghi nhận được là 1.464 mg trên lít khí thở.